Khoa điều trị tích cực nội khoa Bệnh viện Nhi Trung ương cho biết vừa tiếp nhận điều trị một bệnh nhi 8 tháng tuổi nhập viện trong tình trạng quấy khóc, tổn thương mắt, toan chuyển hóa.
Điều tra dịch tễ được biết một tai nạn hy hữu đã xảy ra, bé đã được mẹ rửa mũi vào buổi sáng.
Thế nhưng không may người mẹ lại lấy nhầm 50 ml dung dịch cồn methanol 90 độ để nhỏ vào mũi cho con.
Các bác sĩ chẩn đoán bệnh nhi bị ngộ độc methanol, ngay lập tức bệnh nhi được xử lý cấp cứu bảo đảm các chức năng sống về hô hấp tuần hoàn.
Tuy cậu bé chưa bị bỏng mũi miệng, nhưng vì lượng cồn đã ngấm qua niêm mạc mũi vào máu, xét nghiệm cho thấy nồng độ methanol ở máu rất cao, nguy hiểm đến tính mạng, phải lọc máu liên tục.
Sau khi được điều trị tích cực, cháu bé đã tự thở. Hiện các bác sĩ đang theo dõi biến chứng của ngộ độc methanol như tổn thương chi giác, di chứng thần kinh.
Để tránh những tai nạn sinh hoạt không đáng có cho trẻ, phụ huynh cần lưu ý tránh để lẫn các vật dụng mà khi sử dụng có thể gây nguy hiểm cho trẻ, đơn cử như nước muối sinh lý và cồn methanol.
Những hóa chất có thể gây nguy hiểm cho trẻ như dầu hỏa, xăng, dầu nhớt, nước giặt, nước sôi phải để xa tầm tay của trẻ.